Dù được giao nhiệm vụ quản lý chặt chẽ con người, phương tiện, công cụ ra vào khu vực biên giới.
Thế nhưng ngay trên tuyến đường tuần tra là cảnh hàng loạt xe chở gỗ lậu nghênh ngang ra vào.
Điều khó hiểu chỉ khi có mặt của phóng viên, lực lượng biên phòng mới chặn bắt những chiếc xe chở gỗ lậu nói trên.
Hình ảnh ghi nhận của phóng viên trên tuyến đường tuần tra biên giới, khu vực xã Ia Chía, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
15 giờ ngày 13 tháng 12, cách đồn biên phòng Ia Chía chỉ khoảng vài trăm mét.
Bốn chiếc xe máy độ chở theo những khúc gỗ căm xe lao nhanh trên đường tuần tra biên giới.
Dù phía trước, lực lượng biên phòng phát hiện nhưng lại ngó lơ 4 chiếc xe chở gỗ vẫn ung dung đi qua mà không gặp bất cứ sự ngăn chặn nào.
Tiếp cận những người chở gỗ lậu trên, họ cho biết số gỗ căm xe được cưa trong những cánh rừng lân cận rồi mang về bán cho những đối tượng đầu nậu.
Sau một lúc, phát hiện có sự có mặt của phóng viên, hai cán bộ chiến sĩ biên phòng mới vội vàng điều khiển xe máy bám theo.
Và vội vàng chặn bắt những chiếc xe chở gỗ lậu nói trên.
Việc các đối tượng lâm tặc ngang nhiên chở gỗ lậu tại khu vực vành đai biên giới đã khiến những cánh rừng nơi đây đang ngày càng trơ trụi.
Dư luận đang đặt câu hỏi vì sao lực lượng biên phòng Gia Lai lại làm ngơ để việc vận chuyển gỗ lậu diễn ra ngang nhiên như thế này.